Bản tin tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk vừa mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Hồ Viết An Ninh, 28 tuổi.
Trú tại thôn 3 xã Yam Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Nguyễn Xuân Hùng, chú cùng thôn.
Theo cáo trạng, tối ngày 28 tháng 4, tại nhà ông Tăng A Rẩu, 64 tuổi, ở cùng thôn có tổ chức tiệc mừng trước ngày đám cưới cho con trai.
Quá trình ăn nhậu giữa Ninh và Phạm Văn Toàn, 39 tuổi, trú cùng thôn xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Lúc này Toàn đe dọa đánh Ninh nhưng được mọi người can ngăn.
Bị dọa đánh, Ninh lấy một con dao Thái Lan cùng của chủ nhà bỏ vào trong túi quần đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Trên đường về, đi qua nhà Toàn, Ninh điều khiển xe máy lao vào cổng nhà Toàn.
Tại đây giữa nhóm Toàn trong đó có anh Hùng và Ninh xảy ra xô xát đánh nhau.
Sẵn có con dao Thái Lan trong người, Ninh đã rút ra đâm liên.